Thành ủy Hà Nội đã tổ chức sơ kết 5 năm thực hiện nghị quyết số 09 ngày 27 tháng 2 năm 2012 của Ban Thường vụ Thành ủy.
Về tăng cường công tác xây dựng Đảng và các đoàn thể nhân dân trong các doanh nghiệp ngoài khu vực nhà nước trên địa bàn thành phố Hà Nội.
Giai đoạn từ nay đến năm hai nghìn.
Đến dự và chỉ đạo hội nghị có đồng chí Phạm Minh Chính, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Trung ương Đảng, trưởng Ban Tổ chức Trung ương.
Đồng chí Hoàng Trung Hải, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Thành ủy Hà Nội.
Theo báo cáo tại hội nghị, sau 5 năm thực hiện, toàn Đảng bộ thành phố Hà Nội đã thành lập mới được 886 trên 1.036 tổ chức đảng.
Đạt 85,52% chỉ tiêu kế hoạch đề ra, nâng tổng số các tổ chức đảng trong doanh nghiệp ngoài khu vực nhà nước của thành phố lên.
637, phát triển được gần 6 đảng viên mới.
Theo đánh giá của Ban Thường vụ Thành ủy.
Hà Nội, chất lượng hoạt động của các tổ chức đảng, các đoàn thể trong doanh nghiệp ngoài khu vực nhà nước đã được nâng lên một bước rõ rệt.
Tuy nhiên, hoạt động của ban chỉ đạo ở một số quận huyện chưa nề nếp, còn thiếu các giải pháp, hình thức để tuyên truyền vận động.
Một số nơi còn tư tưởng ngại khó khăn, thiếu kiên trì nên công tác lãnh đạo chỉ đạo, thực hiện nghị quyết chưa tập trung, thiếu thống nhất.
Có quận ủy, huyện ủy đã đủ điều kiện để thành lập đảng bộ khối doanh nghiệp trực thuộc nhưng chưa thành lập.
Đồng chí Phạm Minh Chính nhấn mạnh, việc tăng cường xây dựng Đảng và các đoàn thể nhân dân trong các doanh nghiệp ngoài khu vực nhà nước là việc khó nhưng cần thiết.
Vì thế, Hà Nội cần có sự quyết tâm cũng như đề ra các giải pháp hiệu quả hơn nữa.
Cần phải thống nhất nhận thức về công tác xây dựng Đảng và đoàn thể nhân dân trong các doanh nghiệp tư nhân và doanh nghiệp có vốn đầu tư nước ngoài là vấn đề rất mới, rất khó.
Không phải lúc nào triển khai cũng thuận lợi mà không gặp khó khăn.

Thành lập và hoạt động. Do đó, Bí thư Thành ủy Hà Nội Hoàng Trung Hải đề nghị, thời gian tới, công tác xây dựng Đảng, các đoàn thể nhân dân trong các doanh nghiệp ngoài khu vực nhà nước cần phải được tăng cường, đẩy mạnh hơn và là một trong những nhiệm vụ thường xuyên quan trọng hàng đầu của thủ đô.